Việt Nam vô địch có lẽ là từ khóa nóng nhất ở thời điểm này.
Sau chiến thắng tuyệt vời ngày hôm qua của đội tuyển bóng đá Việt Nam tại AFF Cup 2019.
Có thể khẳng định bóng đá Việt Nam đã có một năm thi đấu thành công với rất nhiều cảm xúc.
Những thành công của bóng đá nước nhà trong một năm qua đã tiếp thêm niềm tin và tình yêu cho người hâm mộ.
Và ngược lại, chính những tình cảm ấy đã trở thành động lực cho các cầu thủ cống hiến và thi đấu hết mình trên sân cỏ.
9 giờ 30 tối qua, bất cứ một quán cà phê nào cũng có thể trở thành một không gian xem bóng công cộng dành cho tất cả mọi người.
Chỉ cần ở đó có một màn hình TV, và ở đây cũng vậy, ai không có ghế ngồi thì đứng suốt cả 90 phút để cổ vũ, không khí cứ thế càng lúc càng sôi động.

Từ người lớn đến trẻ nhỏ, những cảm xúc từ vui mừng, lo lắng đến thở phào nhẹ nhõm.
Tất cả đều thể hiện một tình yêu chung lớn lao của hàng triệu con người, dù là đang ngồi trong sân vận động.
Hay chỉ đơn giản là trong một cửa hàng, trước màn hình TV nhỏ.
Niềm tin lớn lao của người hâm mộ cuối cùng đã được đền đáp sau khi tiếng còi mãn cuộc cất lên. Mình nói chung là mình cảm thấy là quá tuyệt vời.
Bóng đá Việt Nam đã trải qua một năm thành công, từ ngôi Á quân đầy cảm xúc tại vòng chung kết U23 châu Á.
Vị trí thứ tư tại ASEAN và cuối cùng là lên ngôi vô địch một cách thuyết phục tại AFF Cup.
Không chỉ nhờ những giải thưởng mà còn là lối chơi.
Là cách mà các cầu thủ đã cống hiến trên sân khiến cho tình.

Cả nước đã có một đêm không ngủ và chắc chắn sẽ còn nhiều ngày sống trong cảm xúc lâng lâng tự hào.
Nhưng đó là điều mà hàng triệu người hâm mộ đã chờ đợi từ lâu để cùng hô vang một câu Việt Nam vô địch.